Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Cụm thi đua các tỉnh đồng bằng sông Hồng tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2018.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019. Dự hội nghị có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Năm 2018, các tỉnh đồng bằng sông Hồng quán triệt và triển khai sâu rộng các văn bản của Đảng, Nhà nước về công tác thi đua khen thưởng.
Phát biểu tại lễ tổng kết, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh việc bảo đảm khen thưởng phải chính xác, công khai, minh bạch, kịp thời.
Khen theo thẩm quyền và quan tâm khen thưởng đến những người trực tiếp lao động sản xuất. Hình thức tổ chức tổng kết cần linh hoạt, sáng tạo.
Hình thức khen thưởng theo các chuyên đề có tính bứt phá ở mỗi địa phương.
Nội dung trọng tâm năm 2019 là hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phong trào thi đua văn hóa công sở phải bảo đảm thiết thực, hiệu quả với các tiêu chí cụ thể rõ ràng.
Chú trọng quán triệt công tác thi đua từ cơ sở gắn với rà soát lại các chỉ tiêu nhiệm vụ thi đua.
Phát huy vai trò của cụm thi đua gắn với phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Quan tâm công tác thông tin tuyên truyền nhằm nâng cao vai trò và tầm quan trọng của công tác thi đua khen thưởng trong giai đoạn hiện nay.
Tại hội nghị, các đại biểu thống nhất đề nghị chính phủ tặng cờ thi đua cho tỉnh Quảng Ninh.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho tỉnh Hà Nam và tỉnh Ninh Bình.